Thưa quý vị, chiều qua mùng 3 tháng 8 tại tuyến đê phòng hộ ven biển thuộc huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Sóng lớn đánh liên tiếp gây sạt lở thân đê phòng hộ.
Đặc biệt, mực nước biển dâng cao kỷ lục, nước mặn đã tràn qua mặt đê và vùng ngọt hóa.
Ghi nhận tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, mưa lớn kèm theo gió mạnh đã đánh trực tiếp vào chân đê, gây lở nhiều đoạn đê.
Đặc biệt, mực nước dâng lên cao hơn đê khoảng 20 cm nên nước mặn đã tràn vào vùng ngọt, gây ảnh hưởng đến hàng ngàn hecta lúa.
Hiện một phần thân đê đã bị sạt lở nghiêm trọng với chiều dài khoảng 300 mét, nguy cơ vỡ đê cao.
Tuyến đê phòng hộ ven biển Tây của tỉnh Cà Mau có vai trò ngăn mặn, bảo vệ hệ sinh thái ngọt cho trực tiếp hai huyện U Minh và Trần Văn Thời.
Việc vỡ đê có thể gây thiệt hại cho hàng chục ngàn hecta lúa đang trong giai đoạn làm đồng bên trong đê.
Đặc biệt, cuộc sống của hàng chục ngàn hộ sống trong đê cũng bị ảnh hưởng.